Nước, một nền nông nghiệp kỹ thuật cao và giờ là năng lượng tái tạo.
Sa mạc đá Negev, một trong những vùng đất khô cằn nhất thế giới và chiếm tới một nửa diện tích đất ở Israel.
Nhiệt độ mùa hè có lúc lên tới 50 độ C.
Nhưng ban đêm là 25 độ C.
Sự chênh lệch nhiệt độ khiến đá cũng phải vỡ vụn và trải đều khắp bề mặt sa mạc.
Vậy nên nơi này còn được gọi là sa mạc đá.
Năm 1959, khi những người tiên phong tới vùng đất khô hạn nhất của sa mạc Negev để định cư.
Họ bị coi là những kẻ khờ dại bởi chính các nhà khoa học cũng thừa nhận rằng con người không thể sống được ở vùng đất khắc nghiệt này.
Đúng như nhà văn Mark Twain từng mô tả.
Đó là một mảnh đất thê lương.
Ngay đến cả những người bạn gần gũi với sa mạc như xương rồng cũng gần như rời bỏ nơi này.
Năm sau khi Mark Twain đặt chân tới Israel và hơn 70 năm sau khi người Israel bắt tay vào công cuộc kiến tạo một quốc gia vĩ đại.
Sa mạc đá Negev đã nở hoa, tạo nên một kỳ tích mà bất cứ du khách nào tới đây cũng phải thốt lên rằng.
Đây chính là vườn địa đàng.
Và đây là một cảnh quan kỳ thú trong vườn địa đàng đó.
Còn gì hợp lý hơn là xây dựng những nhà máy năng lượng mặt trời tại vùng đất có nhiều nắng đến vậy.
Nhà máy năng lượng Negev có công suất khoảng 300 MW, là nhà máy năng lượng mặt trời lớn nhất Israel.
Đây cũng là nhà máy năng lượng sạch đầu tiên áp dụng công nghệ khai thác nhiệt năng lượng mặt trời kết hợp với hệ thống ngầm trữ hơi nóng để sử dụng vào ban đêm.
đầu tiên chúng ta tập trung vào năng lượng mặt trời
Trung năng lượng mặt trời vào một hệ thống ống chứa bên trong, sau đó làm nóng ống chứa đến khoảng 500 độ C.
Rồi chuyển đến nơi lưu trữ khác dưới lòng đất, tiếp tục làm nóng.
Từ đó, nó sẽ tạo ra hơi nước để vận hành tua bin.
Trái tim của dự án vĩ đại này là tòa tháp Asalim có chiều cao 240 mét, giống như một ngọn hải đăng giữa sa mạc mênh mông.
Tháp năng lượng Ashalim hiện giữ kỷ lục cao nhất thế giới và là biểu tượng cho nguồn ánh sáng từ năng lượng tái tạo.
Giúp cho toàn bộ đất nước Israel bừng sáng.
Bao quanh tháp Asalim là một cánh đồng gương rộng 3 km vuông với 55.000 tấm gương hấp thụ ánh sáng mặt trời đưa lên tháp.
Nhiệt độ đỉnh tháp có thể đạt tới 600 độ C.
Hơi nước sản sinh ra từ đây được đưa xuống chân tháp và biến thành điện năng.
Tháp Ashalim có khả năng cung cấp 121 MW điện, đáp ứng 2% nhu cầu sử dụng điện của Israel.
Điều chúng tôi hướng tới là làm thế nào để những nguồn năng lượng tái tạo như năng lượng gió, năng lượng mặt trời trở nên sẵn sàng bất cứ khi nào chúng ta cần.
Vì vậy, việc lưu trữ năng lượng chính là mấu chốt.
Chúng tôi sẽ đưa ra công nghệ mới này với nguồn năng lượng giá cả hợp lý.
Đó chính là bước đột phá mới.
Các nhà khoa học Israel tự tin rằng phương pháp lưu trữ năng lượng ban đêm này sẽ mang lại nhiều kết quả khả quan hơn trong tương lai.
Đồng thời phát triển dự án để sử dụng cả ở những quốc gia khác.
Công trình tham vọng lớn này của Israel ngốn tới 570 triệu đô la đầu tư xây dựng.
Gấp 3 lần so với việc đầu tư sản xuất năng lượng từ khí đốt và nhiên liệu hóa thạch.
Song theo ông Didi Pass, giám đốc điều hành nhà máy điện mặt trời Negev.
Thì dự án này cho thấy chính phủ Israel sẵn sàng chi một khoản đầu tư lớn để có thể nhận về những lợi ích lâu dài.
Chi phí đó sẽ giảm dần theo thời gian khi mà tòa tháp thứ hai hay thứ ba hoàn thành.
Khi đó, Israel sẽ thỏa mãn nhu cầu năng lượng sạch toàn quốc mà chỉ cần sử dụng tới 4% diện tích tiềm năng tại sa mạc Negev.
Trước mắt, nhà máy giúp tránh được lượng khí thải thải ra môi trường tới 110.000 tấn CO2 mỗi năm và cung cấp hơn 1.000 việc làm.
Trước đó, Israel đã phát hiện ra mỏ khí đốt Leviathan lớn nhất thế giới tại Địa Trung Hải.
Bên cạnh mỏ khí ga khổng lồ như Delex, Amteris.
Việc liên tiếp phát hiện các mỏ khí ga lớn ngoài khơi đã giúp Israel.
Hiển nhiên nổi lên thành cường quốc năng lượng ở Trung Đông.
Vấn đề sử dụng năng lượng giá rẻ và an ninh năng lượng có thể nói đã nằm trong tầm tay của người Israel.
Thế nhưng, đất nước hơn 9 triệu dân này vẫn đặt mục tiêu có thể đáp ứng được 10% tổng lượng năng lượng toàn quốc.
Bằng năng lượng sạch vào năm 2020, 17% vào cuối năm hai nghìn hai mươi.
Chủ yếu số năng lượng ấy sẽ đến từ mặt trời và tiến tới giảm hoàn toàn sự phụ thuộc vào nguồn năng lượng hóa thạch.
Đáng nói là những mục tiêu này được đặt ra trước khi có Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu.
Và câu chuyện phát triển năng lượng tái tạo của Israel không chỉ là chế ngự hoang mạc Negev rộng lớn.
Nếu nói về nguồn tài nguyên tự nhiên lớn nhất mà Israel có, thì đó chính là mặt trời và nguồn lực con người.
Đó là những yếu tố khiến sa mạc đổi màu xanh.
Hãy để các mái nhà làm ra tiền và giảm ô nhiễm môi trường.
Đó là tên một chiến dịch do Bộ.
Năng lượng và Cơ quan Điện lực Israel phát động và cho đến nay, các tấm pin mặt trời đã được lắp đặt trên khoảng 13.000 mái nhà, phần lớn phục vụ trong lĩnh vực nông nghiệp, thương mại và công nghiệp.
Dự tính số lượng các tấm pin mặt trời lắp đặt trên mái nhà sẽ tăng gấp đôi vào cuối năm 2020.
Các hộ gia đình lắp đặt hệ thống pin năng lượng mặt trời có thể thu lãi sau khoảng từ 8 đến 10 năm.
Hiện tại giá thành sản phẩm của các tấm pin năng lượng mặt trời đã giảm khoảng.

Trung bình một tòa nhà với diện tích khoảng 100 m hai.
Thì việc lắp đặt hệ thống pin năng lượng mặt trời có thể giảm được 9,7 tấn không khí ô nhiễm hàng năm.
Và tạo ra một khoản lợi nhuận khoảng 2.115 đô la mỗi năm.
Chỉ sau từ 8 đến 10 năm đầu tiên là có thể trả hết số vốn đầu tư ban đầu.
Ngoài ra, các ngân hàng cũng cung cấp các khoản vay hấp dẫn dành cho các hộ gia đình.
Muốn lắp đặt hệ thống pin năng lượng mặt trời và không phải chịu thuế thu nhập hay thuế VAT.
Nhưng có một điều mà có lẽ ít người biết đến là những tấm pin năng lượng mặt trời.
Đã xuất hiện trên mái nhà của người Israel từ những năm 1900.
Khi ấy, có đến 90% các hộ gia đình ở Israel sử dụng máy nước nóng năng lượng mặt trời.
Đứng đầu thế giới, bởi đơn giản là quy định này đã được đưa vào luật dân sự.
Có thể nói Israel đã đi đầu thế giới trong lĩnh vực năng lượng sạch.
Chính phủ Israel tiếp tục đưa ra các biện pháp cụ thể nhằm đạt được các mục tiêu.
Về phát triển năng lượng sạch đã đề ra như ưu đãi thuế cho các cơ sở sản xuất điện.
Từ năng lượng tái tạo, thúc đẩy các dự án xây dựng xanh và ngành sản xuất xe điện.
Bộ Năng lượng Israel cũng đã quyết định đóng cửa các nhà máy nhiệt điện than ở Hadera.
Và cho tới cuối năm nay sẽ có khoảng 2.000 trạm sạc xe điện được bố trí trên toàn quốc.
Với tổng chi phí khoảng 8,6 triệu đô la.
Và một điều quan trọng nữa là.
Israel có thế mạnh về các doanh nghiệp khởi nghiệp.
chương trình vườn ươm doanh nghiệp được xây dựng từ năm một nghìn chín trăm chín mươi
Hiện có 26 vườn ươm doanh nghiệp hỗ trợ các dự án năng lượng tái tạo.
Tất cả đều là doanh nghiệp tư nhân và của các tổ chức phi lợi nhuận.
Do Văn phòng Quản lý Khoa học Israel quản lý.
Ngoài ra, các trường đại học của Israel còn rất nhanh nhạy trong nghiên cứu năng lượng tái tạo.
Đặc biệt là năng lượng mặt trời.
Nước này thành lập trung tâm kiến thức về pin nhiên liệu và lưu trữ, chuyển đổi năng lượng.
Năm 2015, Israel đầu tư 4,25% GDP cho nghiên cứu và phát triển khoa học.
Trong khi Mỹ là 2,2%, Anh là 1,7.
Kết quả là Israel trở thành quốc gia cung cấp các công nghệ tái tạo mới.
Bao gồm sự hồi sinh của thị trường nhiệt mặt trời.
Một trong những thành tựu mà các công ty công nghệ của Israel mang đi khắp thế giới.
Là công nghệ tích hợp sử dụng pin mặt trời.
Hệ thống tưới tiêu. Ý tưởng này xuất phát từ thực tế rằng rất nhiều vùng nông thôn trên thế giới hiện nay.
Vẫn chưa biết đến điện và làm thế nào để giúp những người nông dân nghèo.
Ở vùng sâu vùng xa đều có thể tiếp cận được với công nghệ tưới tiêu hiện đại.
Hệ thống gồm máy bơm và pin mặt trời.
Tấm pin mặt trời sẽ tích điện để vận hành máy bơm, tưới cho cây trồng.
Với hệ thống máy bơm này, người nông dân dường như không mất chi phí tiền điện.
Hiện tại rất nhiều vùng trên thế giới không chỉ thiếu điện mà nguồn nước cũng rất hạn chế do biến đổi.
Về thời tiết.
Thông qua công nghệ tưới nhỏ giọt, nông dân có thể tiết kiệm nguồn nước, điện.
Và chủ động hơn trong việc bảo vệ mùa màng.
Với việc tích hợp sử dụng pin năng lượng mặt trời vào hệ thống tưới tiêu.
Các công ty công nghệ nông nghiệp của Israel đang giúp người nông dân ở nhiều nơi trên thế giới.
Ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất nông nghiệp, góp phần tăng sản lượng nông sản.
Tận dụng nguồn năng lượng tái tạo hiệu quả.
Chẳng hạn như riêng tập đoàn Naan Danjains đã triển khai mô hình khép kín tích hợp pin năng lượng mặt trời.
Vào hệ thống tưới và bón phân kết hợp ở hơn 5.000 điểm tại Ấn Độ và ở châu Phi là hơn 3.000 điểm.
Năng lượng mặt trời luôn được đánh giá là một nguồn nhiên liệu vô cùng giá trị trong tương lai.
Thế nhưng chúng ta vẫn chưa tận dụng được nguồn năng lượng quý giá này vì chưa thể lưu giữ nguồn điện.
Tạo ra khi không có ánh nắng mặt trời, chưa kể tới chi phí cho công nghệ này là tương đối cao.
Nhất là so với việc sử dụng nhiên liệu hóa thạch.
Tuy nhiên, các công ty năng lượng của Israel đã cho thấy khả năng giải quyết được cả hai vấn đề này.